Hình thành một tụ điểm tệ nạn xã hội gây phức tạp về an ninh trật tự.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý những sai phạm của công ty này.
Cũng như các đối tượng có liên quan.
Chỉ trong vòng 2 giờ đồng hồ, Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đã liên tiếp bắt giữ hai vụ.
Hai đối tượng vì hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể như sau, vào hồi 13 h ngày bảy tháng 4 năm 2000.
Tại xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, đối tượng Liễu Văn Huấn sinh năm 1988 là người địa phương.
Đã bị phát hiện bắt quả tang có hành vi mua bán cháy phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm ba gói nhựa chứa các chất bột màu trắng, đối tượng khai là heroin.
Trước đó vào khoảng 11 giờ cùng ngày, đối tượng Đàm Văn Hiến sinh năm 1974.
Chú tại huyện Văn Lãng, bị bắt giữ cùng với 9 gói ma túy heroin, đối tượng khai mua về để sử dụng.
Còn tại An Giang tiếp tục xử lý vụ đánh bạc ăn thua bằng tiền xảy ra trên địa bàn xã Vĩnh Khánh.
Huyện Thoại Sơn, thu giữ gần 140 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc liên quan tới năm đối tượng.
Như tin đã đưa vào ngày 1 tháng 4, lực lượng chức năng bắt quả tang 25 đối tượng.
Đang đánh bạc bằng hình thức đánh bài, thu giữ gần 140 triệu đồng, 18 điện thoại di động.
Và 30 bộ bài tay.
Vào sáng ngày 9 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Văn Hủ và Nguyễn Văn Vàng về tội tổ chức đánh bạc.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Thị Hạnh.
Nguyễn Toàn Thi và Trần Thị Tuyến về tội đánh bạc.
Phần cuối của bản tin nhanh sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thị.
Thôn 5, xã Hà Vinh, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức cưỡng ép người khác.
Trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Còn liên quan đến tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Hạnh Minh sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại 19/67/5.
Nguyễn Văn Cử, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Văn Anh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 26.
Trên 92 Nguyễn Sơn, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.